Sáng nay ngày 15 tháng 5, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết 5 năm phong trào Công an Nhân dân học tập.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, sơ kết 2 năm học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và biểu dương khen thưởng các điển hình tiên tiến của lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước tới dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đại diện lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ và các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Các đại biểu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, điển hình tiên tiến của lực lượng công an nhân dân.
Trong 5 năm qua, lực lượng Công an Nhân dân đã không ngừng tu dưỡng.
Rèn luyện tư cách người công an cách mạng, tiếp tục bồi đắp bản chất.
Và truyền thống vẻ vang, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc và đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Toàn lực lượng đã tổ chức học tập, quán triệt tới cán bộ chiến sĩ nhằm nâng cao nhận thức.
Ý thức xây dựng bản lĩnh chính trị, tu dưỡng rèn luyện đạo đức, cần kiệm liêm chính.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm đối với công việc và nhân dân.
Phong trào Công an Nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy đã gắn chặt với học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh với các cuộc vận động.
Và các phong trào thi đua khác trong công an nhân dân.
Được triển khai sâu rộng, góp phần động viên, cổ vũ, thúc đẩy cán bộ chiến sĩ hoàn thành nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tiếp tục triển khai việc lấy ý kiến góp ý của cơ quan, tổ chức và nhân dân đối với Công an Nhân dân.
Nhằm chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý nghiêm những biểu hiện nhũng nhiễu.
Tệ quan liêu, tham nhũng, thiếu tinh thần trách nhiệm, vô cảm với nhân dân.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị thuộc Bộ Công an đã phát biểu tham luận.
Nhằm đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, giáo dục truyền thống.
Nâng cao bản lĩnh chính trị, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.